Để phù hợp với tình hình học trực tuyến thì Bộ Giáo dục và Đào tạo đã giảm tải chương trình học các cấp.
Việc tinh giản kiến thức đảm bảo phù hợp với việc điều chỉnh kế hoạch năm học 2022.
Do tác động của dịch bệnh COVID-19 để học sinh không bị quá tải kiến thức.
Tuy nhiên, thực tế việc triển khai không phải dễ dàng khi việc giảm tải không có hướng dẫn cụ thể nên việc thực hiện không đồng bộ.
Năm học 2021-2022 được khai giảng từ ngày 5 tháng 9 và đa phần các địa phương đã bước vào việc thực học từ ngày 6 tháng 9.
Tuy nhiên, phải đến ngày 16 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo mới ban hành văn bản tinh giản nội dung dạy và học phù hợp với tình hình dạy trực tuyến.
Như vậy phải sau 2 tuần học, Bộ mới ban hành nội dung tinh giản.
Tuy nhiên, về phía các trường, ngay từ đầu năm học cũng đã chủ động xây dựng kế hoạch học trực tuyến phù hợp.
Với giáo viên cũng như với học sinh thì đã được xác định rằng cái hình thức học trực tuyến đây là một hình thức học nghiêm túc và dài hạn.
Bởi vậy là việc học trực tuyến của chúng tôi đã được triển khai rất sớm, nên với tất cả những cái chương trình giảm tải của Bộ Giáo dục đưa ra.
Thì khi chúng tôi so với các tiết học của chúng tôi thì thấy là không cần phải giảm tải nên chúng tôi vẫn đảm bảo đủ tất cả các chương trình mà không giảm tải.
Ban hành chậm trễ, cùng với việc để ngỏ những nội dung cụ thể cần giảm tải, cũng khiến không ít giáo viên gặp khó khăn.
Đặc biệt với các lớp cuối cấp, cụ thể là với lớp 5, mặc dù thời lượng tiết học giảm đi một nửa, nhưng là lớp cuối cấp nên việc giảm tải như thế nào để phù hợp với thời gian học.
Lại vẫn đảm bảo đủ kiến thức cho học sinh là điều khiến cho nhiều giáo viên phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Đặc biệt là như tôi đang giảng dạy là lớp 5 thì cũng với cái kiến thức của các con.
Cuối cấp cũng khá là nặng. Thứ hai là vừa đảm bảo cái kiến thức mà các con theo chương trình cũ và lại thêm một cái phần kiến thức mới tích hợp để giúp các con chuyển cấp theo kịp với cái sách giáo khoa mới của hiện hành bây giờ ạ.
Dẫn đến thì chúng tôi cũng gặp những cái khó khăn, đó là có những cái phần kiến thức chúng tôi cũng phải tìm hiểu thêm.
Hiện nay, việc giảm tải đang được các nhà trường triển khai một cách linh hoạt.
Phù hợp với tình hình dạy và học của trường.
Tuy nhiên từ thực tế, có trường cắt giảm, có trường không sẽ dẫn đến lo ngại ảnh hưởng tới kiến thức thi sau này của các học sinh.
Liệu đến khi thi thì bộ có thống nhất được cái tình hình đấy không?
Thế nên trong những cái khi mà các tổ chuyên môn của trường tôi họp cũng thế.
Tức là có những phần mà gọi là giảm tải nhưng đến lên phần trên thì lại là rất quan trọng thì không thể giảm tải được.
Hoặc là đến lúc mà thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì liệu bộ có giảm tải, liệu ra đề vào trong những cái phần đấy không?
Thì cái đấy rất là khó xác định.
Về việc dạy thì với phương châm là chúng tôi cũng chỉ dạy những kiến thức cơ bản nhất và lựa chọn những cái nội dung mà quan trọng nhất để truyền tải cho học sinh.
Còn lại thì chúng tôi có thể bù đắp vào trong những thời gian mà sẽ học sinh trở lại trường.
Có thể nói việc triển khai nội dung giảm tải của Bộ có phần bị động và quá chậm so với.
Khung thời gian năm học mà Bộ đã ban hành trước đó.
Rõ ràng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải có những hướng dẫn cụ thể hơn, khoa học, đồng bộ và kịp thời hơn.
Bộ cũng cần sớm có hướng dẫn cụ thể về nội dung thi cử để giáo viên thực hiện đúng tinh thần.